Hàng năm ở nước ta diễn ra trên 8.000 lễ hội, trong đó có những lễ hội lớn mỗi ngày thu hút hàng chục nghìn lượt người đến trảy hội, thắp hương đốt vàng mã.
Bởi vậy, việc phòng chống cháy nổ tại các khu vực lễ hội là việc hết sức cần thiết.
Tuy nhiên, tại một số lễ hội, tình trạng vi phạm các quy định về an toàn phòng cháy vẫn diễn ra.
Sau Tết, lượng khách đến chùa Bái Đính Ninh Bình tăng mạnh, ước tính mỗi ngày có hàng nghìn lượt khách đến tham quan, kéo theo đó là hàng loạt quán xá phục vụ người dân trảy hội.
Tuy nhiên, đa số những hàng quán này được dựng tạm bợ bằng những vật liệu dễ cháy.
Qua kiểm tra về công tác an toàn phòng cháy tại đây, Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Bộ Công an đã chỉ ra nhiều tồn tại và nguy cơ gây mất an toàn cháy nổ.
Các hộ kinh doanh tại đây tùy tiện câu móc điện, lượng tải điện vượt quá giá trị cho phép.
Những cái gì anh chị vừa chỉ bảo đây thì theo như bản thân mình hiểu biết thì mình sẽ biết cách rồi. Chẳng hạn như là những cái đường điện làm sao phải đi vào gen, hay là những cái đường các cái cháy nổ nó phải cho xa bếp ra, các thứ là mình đã hình dung ra rồi. Đến những cái chỗ hàng quán mà có những cái dây điện lung tung lằng nhằng ấy thì tâm lý của mình bao giờ cũng cảm thấy nó không an toàn.
Thế nên là mình rất muốn là những cái vấn đề đấy là được, nói chung được khắc phục.
Thực tế cho thấy thời gian qua trên cả nước đã xảy ra một số vụ cháy các di tích lịch sử đền, chùa, gây thiệt hại lớn về vật chất và tinh thần.
Đặc biệt là thiệt hại về các giá trị về lịch sử văn hóa không thể khôi phục được.
Thực hiện chỉ đạo của Bộ Công an về tăng cường công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã tăng cường công tác chỉ đạo.
Đặc biệt là thành lập các đoàn công tác kiểm tra, kịp thời phát hiện, yêu cầu các cơ sở khắc phục những tồn tại.
Thiếu sót về phòng cháy chữa cháy, đồng thời đưa ra khuyến cáo bảo đảm an toàn, thoát nạn tại các lễ hội.
Các ngôi chùa thì thường bố trí cái nơi mà có thể là cái việc tiếp cận của lực lượng cháy là rất khó khăn.
Do vậy là cái phương án chữa cháy tại chỗ của lực lượng chữa cháy tại chỗ là rất quan trọng.
Do vậy thì trong thời gian vừa qua thì chúng tôi đã chỉ đạo toàn lực lượng là kiểm tra, rà soát và chấn chỉnh lại các cái đội phòng cháy cơ sở.
Tại các cái nơi mà có cái tổ chức lễ hội và cũng khuyến cáo có phương án để sẵn sàng xử lý khi có cái sự cố cháy nổ.
Đến với lễ hội, ai cũng cầu mong bình an và may mắn cho bản thân, gia đình và người thân.
Bên cạnh việc nâng cao ý thức của mỗi người đi lễ thì an toàn phòng cháy phải được đặt lên hàng đầu.
đối với những người làm công tác quản lý và dịch vụ.
Có như vậy, những nguy cơ mất an toàn phòng cháy mới được đẩy lùi và ý nghĩa của lễ hội mới được trọn vẹn.